Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức hội nghị trực tuyến với 63 tỉnh, thành phố về công tác tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Và công bố quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Quy chế này sẽ được áp dụng cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Căn cứ Luật Giáo dục sửa đổi có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ được giao về cho địa phương.
Nhưng trách nhiệm của Bộ Giáo dục và Đào tạo vẫn là chỉ đạo tổ chức kỳ thi, xây dựng quy chế, các văn bản hướng dẫn, tổ chức tập huấn nghiệp vụ tổ chức thi.
Nghiệp vụ thanh tra, xây dựng, cung cấp đề thi cho các hội đồng thi, cung cấp các phần mềm phục vụ tổ chức thi dùng chung trong cả nước, tổ chức thanh tra, kiểm tra các khâu của kỳ thi.
Kỳ thi tốt nghiệp có liên quan đến rất nhiều bộ ngành, bởi vậy ban chỉ đạo kỳ thi cấp tỉnh phải có chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, đại diện của các ban ngành liên quan tham gia.
Dù năm nay các trường không tổ chức đưa cán bộ giảng viên đại học đi coi thi, chấm thi như mọi năm, nhưng sẽ tăng cường tham gia vào thanh tra, kiểm tra các khâu của kỳ thi.
Công tác thanh tra sẽ gồm 3 cấp là thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo, thanh tra tỉnh, thanh tra Sở Giáo dục và Đào tạo và có thêm sự tham gia của thanh tra Chính phủ.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ là tiền đề để những năm tiếp theo thực hiện ổn định, an toàn kỳ thi, chỉ bổ sung công nghệ để làm kỳ thi nhẹ nhàng hơn.